Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã tiếp xúc cử tri quận Tây Hồ và quận Ba Đình.
Báo cáo kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 bế mạc vào ngày 24 tháng 11 vừa qua.
Cùng dự có lãnh đạo thành phố Hà Nội và đông đảo cử tri thuộc quận Tây Hồ và quận Ba Đình.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội đã báo cáo kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Bao gồm thông qua 6 luật, cho ý kiến 9 dự án luật, xem xét các báo cáo về kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước, thông qua ba nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội và dự toán.
Phân bổ ngân sách nhà nước, xem xét quyết định các vấn đề quan trọng khác.
Thực hiện chức năng giám sát tối cao, đồng thời thông báo cho cử tri ý kiến và trả lời.
Của các cấp có thẩm quyền về những vấn đề cử tri quan tâm, kiến nghị trước kỳ họp.
Các cử tri đã phát biểu thể hiện hoan nghênh, đánh giá cao kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Đã diễn ra trong không khí làm việc sôi nổi, dân chủ.
Các đại biểu đều tham gia với tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm, nghiêm túc.
Xứng đáng với vai trò người đại biểu của nhân dân.
Cử tri bày tỏ niềm vui mừng phấn khởi khi Quốc hội đã đi trực tiếp vào nhiều vấn đề nóng hổi của đất nước.
Hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn đã chứng tỏ sinh hoạt Quốc hội ngày một dân chủ hơn.
Đáp ứng được vấn đề cử tri theo dõi.
Tuy nhiên, cử tri cũng băn khoăn khi công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí đã được chỉ đạo và tiến hành quyết liệt.
Nhiều kết luận đưa ra được sự đồng thuận, ủng hộ của nhân dân.
Nhưng khi đi vào xử lý thực tế thì còn nhẹ, chưa thu hồi được tài sản tham nhũng.
Dẫn đến tác dụng giáo dục, phòng ngừa, gian đe chưa cao.
Nhân dân đặt câu hỏi, không có vùng cấm trong phòng chống tham nhũng.
Nhưng liệu có vùng tránh, vùng nể hay không?
Bên cạnh đó, nhiều luật Quốc hội đã thông qua, ban hành từ khá lâu.
Nhưng việc triển khai thực hiện còn chậm, những cơ quan đơn vị và cá nhân liên quan thậm chí còn chưa được biết.
Cử tri cũng kiến nghị một số vấn đề khác liên quan đến lĩnh vực thông tin truyền thông.
Giáo dục, nợ công, cải cách hành chính và tinh gọn bộ máy.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn.
Và tiếp thu toàn bộ những ý kiến tâm huyết, xác đáng của cử tri.
Bày tỏ sự đánh giá cao thành công của kỳ họp thứ tư.
Quốc hội khóa 14, đồng thời chỉ ra những hạn chế cần cải tiến, nêu lên những vấn đề lớn của đất nước.
Tổng Bí thư đồng tình với ý kiến của cử tri về hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Chức năng giám sát tối cao của Quốc hội đã phát huy hiệu quả.
Quyết liệt vì sự phát triển của đất nước, vì cuộc sống của nhân dân.
Tổng Bí thư chỉ rõ thành công đó có được là từ tinh thần tiếp tục đổi mới của Quốc hội.
Theo hướng dân chủ, thẳng thắn, trách nhiệm, hết lòng hết sức vì nhân dân.
Nói lên tiếng nói nguyện vọng của nhân dân.
Bên cạnh đó, bối cảnh của kỳ họp diễn ra trong hoàn cảnh thuận lợi.
Các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đều đạt và tăng.
Vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng được nâng cao.
Đặc biệt với thành công của hội nghị cấp cao APEC 2017 do Việt Nam chủ trì.
Về công tác phòng chống tham nhũng, Tổng Bí thư nêu rõ.
Trung ương đã, đang và sẽ tiếp tục làm quyết liệt, sao cho tâm phục khẩu phục.
Xử lý đúng pháp luật, nghiêm minh, thu hồi được tài sản tham nhũng.
Đánh thức được những ai đang có ý định vi phạm.
Muốn thế, lòng dân phải thuận, tất cả phải đồng lòng, không ai đứng ngoài cuộc.
Chiều nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Sẽ tiếp tục chương trình tiếp xúc với cử tri tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.